Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vùng hội tụ gió đang gây mưa trên khu vực Bắc Bộ đến Nghệ An từ hôm nay đến ngày 30 tháng 7.
Trong đó trọng tâm mưa là hôm nay và ngày mai.
Nhận định trong ngày mai ở Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Nghệ An có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to kèm theo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài ra, mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Do mưa nhiều nên thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ tại khu vực Bắc Bộ.
Và từ 30 đến 33 độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Đối với các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên, từ ngày mai nắng nóng sẽ thuyên giảm và thu hẹp.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối mai cục bộ có mưa to và rông.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Chiều tối có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ duy trì mưa rông trên diện rộng trong ngày mai và nhiều ngày tới.
Tập trung về chiều tối.
Ban ngày mưa giảm, xen kẽ có nắng yếu.
Với nhiệt độ ban trưa tại Tây Nguyên phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Bão số 2 đã đi vào tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc và không có khả năng ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Sáng ngày mai.
Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, chỉ có mưa rông vài nơi.
gió Tây Nam với cường độ trung bình.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông ở diện rải rác.
Gió Tây Nam cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 đến 32 độ và 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa, mưa vừa và rông.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.